Nhằm tăng cường khả năng thích ứng xã hội của trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật.
Thông qua việc thúc đẩy môi trường giáo dục, vừa qua tại Hà Nội.
Trung tâm Tư vấn và Hỗ trợ Hòa nhập Người Khuyết tật ICC hợp tác cùng tổ chức.
Angels Heaven Hàn Quốc và Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội đã tổ chức tập huấn.
Kỹ năng thành lập, vận hành và vận động gây quỹ cho câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong dự án cải thiện môi trường giáo dục.
Cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội.
Trường tiểu học Thanh Trì, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội hiện có hơn 1.600 học sinh.
Trong đó có 49 học sinh là người khuyết tật trí tuệ đang theo học hòa nhập.
So với số lượng hàng nghìn học sinh đang theo học, số lượng trẻ khuyết tật chỉ chiếm một số lượng nhỏ.
Thế nhưng để những học sinh khuyết tật có thể được đảm bảo quyền lợi của mình.
Giúp các em có được một môi trường giáo dục hòa nhập tốt nhất.
Nhà trường phải đầu tư vào trang thiết bị.
Giáo trình dạy học.
Đặc biệt cho các em. Bên cạnh đó, nhà trường cũng cải thiện các hạng mục công trình dành cho trẻ khuyết tật như đường tiếp cận.
Phòng học hỗ trợ đặc biệt cho các em học sinh khuyết tật.
Đồng thời tích cực đào tạo và nâng cao nhận thức, năng lực về phương pháp giáo dục cho giáo viên và cả các bậc phụ huynh.
Tôi thấy rằng là cái hiệu quả đem lại rất là lớn.
Vừa rồi trong kỳ kiểm tra với học sinh đại trà của chúng tôi.
Thì là rất là nhiều em tiến bộ, điểm toán và điểm tiếng Việt của các em có những em điểm 9.
Và cái thứ hai nữa là phụ huynh của chúng tôi đã quan tâm.
Rất nhiều so với những cái năm trước.
Cái thứ ba nữa là giáo viên của trong nhà trường của chúng tôi hiện nay là đã được tập huấn dạy trẻ khuyết tật.
Và tất cả 100% cán bộ giáo viên của chúng tôi đã được cấp chứng chỉ về cái việc dạy trẻ khuyết tật.
Cải thiện môi trường giáo dục cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội.
Là một dự án do tổ chức Angel Haven Hàn Quốc tài trợ.
Và Trung tâm Tư vấn và Hỗ trợ Hòa nhập Người khuyết tật ICC, Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội.
Phối hợp thực hiện nhằm tăng cường khả năng thích ứng xã hội của trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật.
Thông qua việc cải thiện môi trường giáo dục.
Sau gần một năm triển khai thực hiện tại trường tiểu học Thanh Trì, quận Hoàng Mai.
Và trường chuyên biệt Bình Minh, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Dự án đã góp phần không nhỏ trong việc nâng cao nhận thức, năng lực về phương pháp giáo dục học sinh khuyết tật.
Cho các giáo viên, nhân viên và cả các bậc phụ huynh học sinh.
Thông qua việc thành lập các câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật.
Rất nhiều phụ huynh của học sinh khuyết tật nghĩ rằng con em của họ là người khuyết tật.
Nên trình độ văn hóa không thể đạt mức cao được.
Chính vì vậy mà họ không đầu tư vào việc giáo dục cho con em mình.
Hoặc cho con em mình tham gia vào các chương trình giáo dục đặc biệt.
Như giáo dục kỹ năng sống, giáo dục để phát triển tiềm năng của các em.
Giúp các em được học, được phát huy sở trường của mình.
Tôi nghĩ việc đầu tư nâng cao nhận thức cho các bậc phụ huynh.
Đưa các bậc phụ huynh lại gần nhau hơn, chia sẻ kinh nghiệm với nhau.
Thông qua câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật sẽ giúp học sinh khuyết tật.
Được cải thiện môi trường giáo dục từ nhà trường tới gia đình và có được hiệu quả tốt hơn.
Trên thế giới hiện có khoảng 93 triệu trẻ em bị khuyết tật.
Cũng giống như tất cả trẻ em khác trên thế giới, trẻ em khuyết tật của Việt Nam.
Cũng cần có một môi trường giáo dục chất lượng để phát triển các kỹ năng.
Và thực hiện những ước mơ của mình.
Và cải thiện môi trường giáo dục hòa nhập chính là một trong những chìa khóa.
Để mở ra những cánh cửa.